Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục siêu trự chi phối.
Của vùng áp thấp nóng ở phía Tây đang phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Do vậy tình trạng nắng nóng và nắng nóng gai gắt tiếp tục xảy ra ở trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 ba 38 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ về chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt.
Nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh rất nguy hiểm, đặc biệt là ở các tỉnh vùng núi.
Ban ngày cũng có nắng nóng gai gắt đến đặc biệt gai gắt trong vòng 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 35 ba mươi tám độ.
Riêng tại Sơn La, Hòa Bình có nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Vùng áp thấp nóng ở phía Tây cũng tác động mạnh mẽ đến thời tiết ở các tỉnh miền Trung.
Kết hợp hiệu ứng phơn khiến cho cảm giác càng thêm bỏng rát.
Dự báo trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến ít mưa.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Riêng tại vùng núi phía Tây có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 37 40 độ, có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt ở phần phía Bắc của khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất là 37 đến 40 độ.
Riêng các tỉnh từ Khánh Hòa vào đến Bình Thuận.
Mức độ nắng nóng không gay gắt như tại phần phía bắc của khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 34 ba mươi bảy độ.
Khu vực Tây Nguyên duy trì nắng nóng và khô hạn kéo dài.
Dự báo trong vòng 3 ngày tới, về chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông ở một vài nơi, có nơi xảy ra mưa rông mạnh.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban ngày vẫn duy trì ở mức cao từ 34 đến 37 độ.
Các tỉnh Nam Bộ về chiều tối có mưa rông vài nơi.
Nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ có nơi là trên 38 độ.